Thông tin chúng tôi vừa cập nhật đó là vào lúc 19 h 30 phút ngày hôm nay 25 tháng 3.
Bộ Y tế thông báo đã ghi nhận thêm 7 ca bệnh mắc COVID-19.
Trong đó có một bác sĩ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, nâng tổng số ca mắc COVID-19.
Tại Việt Nam đến thời điểm này là 141 ca.
Hiện 124 bệnh nhân mắc COVID-19 đang được theo dõi, cách ly, điều trị.
Tại các cơ sở y tế trong cả nước, đa số đều có sức khỏe ổn định.
Trong đó có 3 bệnh nhân đang trong tình trạng rất nặng.
Được điều trị tích cực tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh.
Sáu bệnh nhân đang điều trị tại nhiều cơ sở y tế.
Cũng đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với covid mười chín.
Bảy bệnh nhân xét nghiệm âm tính lần hai.
Và đến thời điểm này thì cũng đã ghi nhận 4 nhân viên y tế.
Gồm hai người của Bệnh viện Bạch Mai và hai người của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương mắc covid mười chín.
Trở lại với những thông tin về diễn biến của dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên thế giới đang diễn biến ngày càng nhanh theo chiều hướng xấu.
Tính tới 15 giờ chiều nay 25 tháng 3, số ca mắc bệnh đã vượt qua con số 420.000 với gần 19.000 người tử vong.
Libya ngày hôm nay cũng đã ghi nhận ca nhiễm SARS-CoV-2 đầu tiên.
Trong khi châu Âu tiếp tục là điểm nóng của dịch COVID-19.
Với Đức đã ghi nhận gần 33.000 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó, Italia vẫn đang là ổ dịch COVID-19 nghiêm trọng nhất.
Tại châu Âu với hơn 69.000 ca nhiễm và gần 7.000 ca tử vong.
Tính đến hôm nay, số ca nhiễm mới ghi nhận tại Italia tiếp tục giảm liên tiếp trong 3 ngày.
Làm dấy lên hy vọng của giới chức nước này trong công tác khống chế dịch.
Mỹ là ổ dịch COVID-19 nóng thứ hai trên thế giới vào thời điểm này, chỉ sau Italia.
Hiện, số ca nhiễm SARS-CoV-2 ở Mỹ đã lên tới gần 55.000 ca.
Trong đó, riêng ngày hôm nay đã có gần 800 trường hợp tử vong.
Đáng lưu ý, Mỹ ngày 24 tháng 3 đã xác nhận trường hợp trẻ em.
Đầu tiên tử vong do COVID-19 tại thành phố Los Angeles.
Dù bệnh nhân trước đó có tình trạng sức khỏe tốt.
Đây là ca tử vong trẻ em đầu tiên do virus SARS-CoV-2 tại Mỹ.
Và là ca tử vong thứ ba trên thế giới ở độ tuổi này.
Ngoài ra, Hải quân Mỹ cũng vừa thông báo phát hiện 3 thủy thủ trên tàu sân bay USS Theodore Roosevelt.
Có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đây là lần đầu tiên virus này xuất hiện trên một tàu quân sự đang hoạt động.
Hiện, ba thủy thủ này và những người tiếp xúc với họ đã được cách ly.
Iran vẫn là quốc gia châu Á có số ca nhiễm virus và tử vong nhiều nhất, chỉ sau Trung Quốc.
Tính đến 15 giờ chiều nay, số ca nhiễm COVID-19 ở Iran là trên 24.800 trường hợp.
Trong đó đã có gần 2.000 ca tử vong.
Bộ Y tế Iran cho biết cứ 12 phút lại có một người tử vong ở nước này vì COVID-19.
Dịch COVID-19 cũng đã xuất hiện tại tất cả các nước ASEAN với trên 4.500 ca nhiễm virus và 112 người tử vong.
Trong đó, Malaysia có số ca nhiễm nhiều nhất với hơn 1.700 ca.
Và Indonesia có số người chết cao nhất với 55 trường hợp.